Trong thực hiện chương trình mục tiêu nông thôn mới.
Để có thể thực hiện nông thôn mới đạt hiệu quả.
Thời gian vừa qua, các cấp các ngành của huyện đã tập trung để tăng năng suất lao động.
Đồng Hỷ là huyện miền núi phía đông bắc tỉnh Thái Nguyên.
Năm 2011, khi mới bắt đầu thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Huyện vẫn còn nhiều khó khăn. Số tiêu chí bình quân đạt 5,4 tiêu chí một xã.
Có một xã đạt 10 tiêu chí, chiếm 6,6.
Bốn xã còn lại đạt dưới 10 tiêu chí, chiếm 93,9%.
Tỷ lệ hộ nghèo cao chiếm 23,4%.
Hạ tầng kinh tế xã hội còn khó khăn.
Kinh tế và tổ chức sản xuất chưa đồng đều giữa các vùng miền.
Vượt lên những khó khăn đó.
Sau 6 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Bằng các giải pháp cụ thể.
Cùng với tập trung triển khai thực hiện một cách toàn diện.
Đồng bộ, lồng ghép các chương trình, dự án hợp lý.
Đến nay, toàn xã đã có 5 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Xã đạt từ 10 đến 14 tiêu chí.
Xã đạt từ 8 đến 9 tiêu chí.
Số tiêu chí chưa đạt đa phần là các tiêu chí khó.
Bộ mặt nông thôn mới của huyện thì cũng có nhiều những cái thay đổi.
Và đời sống nhân dân được nâng lên rõ rệt.
Cái tỷ lệ hộ nghèo thì giảm.
Năm 2011 thì tỷ lệ hộ nghèo của huyện là trên 23%.
Và đến năm 2015 thì còn dưới 10%, 98%.
Thế và cái hạ tầng cơ sở của huyện thì cũng được nâng lên.
Về đường giao thông.
Hệ thống trường lớp học.
Thủy lợi, y tế, v v.
Là đều được nâng lên rõ rệt.
Để triển khai chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Tại địa bàn đạt hiệu quả cao.
Cấp ủy, chính quyền huyện đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo.
Thực hiện chương trình bằng nhiều hành động cụ thể như.
Thành lập Ban chỉ đạo thực hiện nghị quyết Trung ương 7.
Ban hành nghị quyết chuyên đề về xây dựng nông thôn mới.
Trong đó cũng xác định rõ nhiệm vụ trọng tâm xây dựng nông thôn mới.
Là do nhân dân thực hiện là chính.
Dân làm, dân kiểm tra, dân hưởng thụ.
Và lấy người dân làm gốc để thực hiện các mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Trong thời gian vừa qua thì.
Khi xuất phát điểm bắt đầu xây dựng nông thôn mới.
Thì xã mới đạt có 9 tiêu chí.
Thế và sau khi một giai đoạn thì đã đạt 19 tiêu chí.
Và cụ thể là trong một giai đoạn ngắn.
Thì xã Minh Lập đã huy động sức của nhân dân trên cộng đồng trên địa bàn.
Chung tay xây dựng nông thôn mới.
Trong đó một số các mục tiêu cụ thể.
Ví dụ như là về chương trình xây dựng đường giao thông nông thôn.
Một trong cái tiêu chí cơ bản.
Thì đã được nhân dân đồng thuận.
những ngày đầu năm hai nghìn mười bảy
Thôn Bản Tèng của huyện Đồng Hỷ mới được cấp điện.
Đây là dự án đưa điện về các thôn bản chưa có điện.
Xã Văn Lăng nằm trong dự án cho các hộ nông thôn miền núi.
Vùng sâu, vùng xa trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Với tổng vốn là 10,68 tỷ đồng.
Quy mô đầu tư xây dựng mới 5 km đường dây trung thế.
Bốn trạm biến áp phân phối.
Và 19,78 km đường dây hạ thế cấp điện.
Cho 698 hộ dân các thôn xóm.
Tân Sơn, Bản Tèng, Khe Quân, Liên Phương, Mỏ Nước.
Tân Thịnh, Văn Lăng và Tam Va.
Có điện thì nó thuận lợi rất là nhiều.
Cái thứ nhất là về cái máy móc phục vụ cho nông nghiệp.
Là bây giờ là cơ bản là sử dụng bằng điện.
Ví dụ như là máy bơm nước.
Rồi là máy tuốt lúa.
Đấy, người ta cắm điện cái là nó quay là người ta đưa vào phục vụ.
Cho nên là rất là nhàn mà giảm được rất nhiều những cái nhân lực.
Ví dụ như tưới chè bây giờ có thể là một hộ gia đình.
Người ta chỉ cần một nhân lực, người ta có thể là người ta tưới được.
Trước đây chưa có điện lưới, chưa có đường.
Thì bà con ở đây tự cung tự cấp.
Đèn dầu, đèn pin đội đầu.
Sinh hoạt ở trong gia đình.
Ví dụ đi nương, đi bãi, đi làm về buổi tối.
Đun nấu ở bếp.
Một cái đền đội đầu trên đầu.
Là cũng rất là vất vả.
Có thể nói với đặc thù địa hình như nhiều địa phương khác.
Thời gian đầu khi triển khai chương trình xây dựng nông thôn mới.
Huyện Đồng Hỷ đã gặp không ít khó khăn.
Nhận thức của người dân còn chủ quan.
Ỉ lại vào nhà nước làm và đầu tư xây dựng cho.
Việc huy động các nguồn lực còn hạn chế.
Và chưa tạo được phong trào sâu rộng trong nhân dân.
Xuất phát điểm thấp.
Đời sống nhân dân nhiều khó khăn.
Nên việc kêu gọi nguồn lực còn hạn chế.
Vùng sản xuất tập trung quy mô lớn.
Cũng chưa được hình thành.
Đó là những khó khăn thách thức không hề nhỏ.
Đối với huyện miền núi Đồng Hỷ.
Huyện Đồng Hỷ cũng xác định là.
Trước tiên là phải tập trung tuyên truyền.
Để cho người dân hiểu và nhận thức rõ.
Cái việc xây dựng nông thôn mới.
Là phải do người dân thực hiện.
Thế và người được hưởng lợi.
Từ cái việc đó chính là người dân.
Thế và cái thứ hai nữa là.
Từ cái nguồn lực nó hạn chế như vậy.
Cho nên là mình phải.
Huy động lồng ghép tất cả các nguồn lực.
Và sử dụng thật hiệu quả.
Và đầu tư nó tập trung, tránh cái dàn trải.
Thế và trong cái quá trình tổ chức thực hiện.
Thì cũng phân công, phân nhiệm rõ ràng.
Và có kiểm điểm trách nhiệm tiến độ.
Trong quá trình thực hiện.
Xác định tiêu chí nâng cao thu nhập.
Là tiêu chí khó.
Và quan trọng nhất trong các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Trong những năm qua.
Huyện Đồng Hỷ tích cực triển khai.
Các chương trình, đề án, dự án.
Phát triển sản xuất nông lâm nghiệp.
Có lợi thế trên địa bàn như.
Phát triển sản xuất, chế biến tiêu thụ chè.
Trồng rừng và chế biến lâm sản.
Chương trình lương thực duy trì.
Và phát triển cây hoa, cây rau.
Đến nay toàn huyện có 30 hợp tác xã.
Chín làng nghề, 12 tổ hợp tác.
Hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn.
Và 98 trang trại duy trì hoạt động có hiệu quả.
Từ năm 2011 đến nay.
Huyện đã xác định phát triển cây chè.
Là chương trình nông nghiệp trọng điểm.
Để tập trung chỉ đạo thực hiện.
Huyện ban hành nhiều chính sách khuyến khích.
Ưu đãi để thu hút các nguồn lực đầu tư.
Nhằm đa dạng hóa các thành phần kinh tế.
Tham gia ngành chè.
Từ đó, diện tích năng suất và chất lượng cây chè.
Cũng như sản phẩm trà tăng đáng kể.
Trên 18 xã, thị trấn trên địa bàn huyện.
Đều có diện tích chè.
Nếu 5 năm trước, toàn huyện có hơn 2 hectare chè.
Thì năm 2016 đã là trên 3 hectare.
Năng suất bình quân trên diện tích cho sản phẩm.
Đạt trên 120 tấn một hectare.
Sản lượng 34.000 tấn một năm.
Đồng Hỷ đã xây dựng được 7 hợp tác xã.
Tổ hợp tác sản xuất, chế biến chè.
Và 18 làng nghề làm chè truyền thống.
Để có sự liên kết, gắn bó tạo sức mạnh tổng hợp.
Cho thương hiệu chè địa phương.
Hợp tác xã chúng tôi thì hiện nay là.
Hợp tác xã nằm trong làng nghề.
Các hộ xã viên chúng tôi cũng được tập huấn rất nhiều.
Qua cái kênh của làng nghề và của chính quyền địa phương.
Thì cũng tạo điều kiện để cho hợp tác xã phát triển.
Thứ nhất là hỗ trợ bà con cái giống cây trồng.
Thứ hai nữa là cũng hỗ trợ chúng tôi.
Trong cái vấn đề chuyển đổi cơ cấu sản xuất.
Là địa phương đứng thứ hai của tỉnh.
Cộng với sự hình thành phương thức sản xuất chè từ rất sớm.
Huyện Đồng Hỷ đã trở thành một trong những cái nôi.
Của mảnh đất đệ nhất danh trà.
Cùng với sự phát triển về diện tích trồng chè.
Thu nhập của người dân cũng đang ngày càng ổn định.
Nhà mình trồng thì khoảng 7 đến 8 sào.
Tổng thu nhập một năm vào khoảng 60-70 triệu.
Đấy là tổng thu nhập.
Trừ chi phí đi rồi thì được khoảng 4 đến 50.
Chúng tôi thì trồng chè cách đây độ chục năm.
Từ 10 15 năm cái trước cái sau. Thu.
Thu nhập là một năm là được 6, 7 lứa.
Mỗi một lứa là khoảng độ 7-8 triệu.
Bình cân chúng tôi mỗi năm bỏ ra được khoảng 40-50 triệu.
Là chi phí trong gia đình.
Chúng tôi thì toàn bộ sống vào chè hết.
Không có gì ngoài ra.
Chỉ lúa má các thứ màu mỡ chỉ là phụ.
Còn ngoài ra thì chẳng hạn như các bác ở quanh đây.
Các bác nội trợ chúng tôi thì chuyên sống về chè.
Một năm chúng tôi là chỉ chi phí nuôi con ăn học.
Và chi phí bỏ ra như thế.
Xã Linh Sơn nổi tiếng với nhiều loại.
Ổi lê, ổi Đài Loan cho thu hoạch bốn mùa.
Do phù hợp với thổ nhưỡng nên ổi ở Linh Sơn.
Cho quả rất giòn, ngọt và dày cùi.
Được nhiều người ưa chuộng.
Với hơn 35 hectare diện tích đất trồng ổi.
Trung bình mỗi năm.
Người dân xã Linh Sơn thu được hơn 120 tấn ổi.
Doanh thu đạt khoảng trên 4 tỷ đồng.
Nhờ thực hiện tốt việc chuyển đổi cơ cấu.
Cây trồng vật nuôi.
Xây dựng những mô hình kinh tế mới hiệu quả.
Đã tạo được sự đa dạng, phong phú.
Trong trồng trọt và chăn nuôi.
Thu nhập của người dân trên địa bàn huyện.
Ngày càng được nâng lên.
Hướng tới thoát nghèo bền vững.
Gắn với thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Xây dựng nông thôn mới ở địa phương.
Tập trung chỉ đạo, huy động và lồng ghép các nguồn lực.
Để xây dựng cơ sở vật chất.
Hạ tầng thiết yếu.
Từng bước đầu tư xây dựng các công trình kết cấu.
Hạ tầng nông thôn trọng điểm.
Đã đạt được những kết quả nhất định.
Xây dựng đường bê tông trục xóm, liên xóm, đường giao thông nội đồng, kiên cố hóa kênh mương nội đồng. Thu nhập.
Của người dân nông thôn không ngừng được cải thiện. Các chính sách an sinh xã hội được bảo đảm.
Qua đó đã tạo được những thay đổi tích cực.
Trong nông thôn, tạo được lòng tin của nhân dân.
Đối với công cuộc xây dựng nông thôn mới.
Huyện Đồng Hỷ cũng phải huy động.
Tập trung mọi nguồn lực.
Và lồng ghép các nguồn lực.
Như là nguồn lực từ chương trình giảm nghèo.
Từ chương trình 135, chương trình ATK.
Để lồng ghép với chương trình.
Xây dựng nông thôn mới.
Để tập trung đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Để làm sao mà.
Mục đích cuối cùng.
Là thúc đẩy phát triển sản xuất.
Và nâng cao cái đời sống của người dân.
Đó là cái mục tiêu và cũng là mục đích.
Để cho huyện Đồng Hỷ.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo xây dựng nông thôn mới.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng với sự nỗ lực trong lãnh đạo.
Điều hành, tổ chức thực hiện.
Của các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Và tham gia tích cực của các tầng lớp nhân dân.
Chương trình xây dựng nông thôn mới.
Đã đạt được những kết quả khả quan.
Thưa quý vị, do phù hợp với thổ nhưỡng.
Nên cây ổi trồng ở Linh Sơn, Đồng Hỷ.
Cho quả rất giòn, ngọt và dày cùi.
Được người tiêu dùng ưa chuộng.
Đây cũng là một trong những loại cây ăn trái.
Mang lại giá trị kinh tế cao.
Cho người nông dân trong xã.
Với hiệu quả kinh tế từ cây ổi đem lại.
Nhiều hộ gia đình ở xã Linh Sơn.
huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đã ngày càng ổn định đời sống.
Hộ gia đình anh Liễu Văn Tư.
Là một trong những hộ tiên phong trồng ổi.
Của xã Linh Sơn, huyện Đồng Hỷ.
Đây là giống ổi được anh Tư.
Mang mua từ Hưng Yên về trồng.
Với quá trình tìm tòi và nghiên cứu.
Cũng như tinh thần ham học hỏi kỹ thuật.
Từ các địa phương. Đến nay vườn ổi.
Nhà anh Tư đã cho ra quả quanh năm.
Vườn gần như ngày nào cũng có quả.
Để thu hoạch với giá bán tương đối ổn định.
Với gần 400 gốc ổi, bình quân mỗi năm.
Vừa nổi gia đình anh Tư cho thu hoạch 15 tấn quả.
Với giá bán lúc thấp nhất là
mười năm hai mươi nghìn đồng
Dịp gần cuối năm giá cao hơn.
Khoảng 35.000 đồng một kg.
Như vậy, mỗi năm gia đình anh có thu nhập trên 200 triệu đồng từ cây ổi. Xuất phát từ đầu tiên anh ấy gọi là đam mê. Đấy, tôi nghĩ là đam mê thôi. Nhưng mà mình cũng không ngờ cái là cái cây ổi này nó lại có một cái hiệu quả mà mình thu nhập nó.
trên hai trăm linh triệu đồng từ cây ổi
Đến nay do biết chăm bón đúng cách.
Nên cây ổi ở Linh Sơn có thể cho thu nhập.
Khoảng 10 năm mới phải trồng lại.
Quả không bị sâu.
Có thể nói, cây ổi đã trở thành cây kinh tế.
Góp phần xóa đói giảm nghèo ở xã.
và giúp cho đời sống của bà con ngày càng được nâng lên.
Không chỉ đem hiệu quả kinh tế cho gia đình.
Mô hình trồng ổi của anh Tư.
Cũng tạo thêm thu nhập thời vụ cho bà con.
Sinh sống ở khu vực, giúp cho bà con.
Nơi đây có thêm thu nhập và ổn định cuộc sống. Gia đình tôi thì trồng ổi này thì nó cũng không mất nhiều công quá nên là tôi cũng chỉ thuê thời vụ thôi. Thuê thời vụ thì cứ 180 một ngày, các anh các chị làm từ một buổi, một ngày đấy, một ngày là 180.000 một ngày. Cứ bình thường là đến vào vụ thì là cứ 5-6 người.
Thì là 4 người, còn cứ 5 6 người là đều đều. Thế một năm thì là nó cũng khoảng 4 5 lần bọc. Hiện nay bình quân mỗi năm.
Người dân xã Linh Sơn thu được hơn 120 tấn ổi.
Doanh thu đạt khoảng trên 4 tỷ đồng.
Góp phần nâng cao đời sống người dân.
Từ trồng ổi trong xã.
Nhiều hộ có thu nhập từ 150 triệu đồng một năm trở lên.
Và trên thực tế.
Nhiều người dân trong xã vẫn tiếp tục nhân rộng.
Diện tích ổi để bảo đảm đầu ra.
Cho quả ổi Linh Sơn trong tương lai một cách ổn định.
Nhất là trong điều kiện diện tích trồng ổi.
Tiếp tục tăng nhanh chóng.
Xã Linh Sơn sẽ có kế hoạch.
Để xây dựng và bảo hộ nhãn hiệu tập thể.
Ổi Linh Sơn.
Trong đó tập trung vận động người dân tham gia vào tổ hợp tác sản xuất.
Tiến tới hình thành hợp tác xã.
Để xây dựng nhãn hiệu ổi Linh Sơn.
Qua đó giúp cho người dân.
Có cùng một quy trình, kỹ thuật sản xuất.
Bảo đảm quả ổi đạt chất lượng ngon.
An toàn và đầu ra cho bà con.
Có thể thấy với nỗ lực của các cấp các ngành.
Đời sống của bà con huyện Đồng Hỷ.
Tỉnh Thái Nguyên đã có nhiều đổi thay.
Tận dụng những lợi thế sẵn có, khắc phục những khó khăn.
Để đạt được kết quả như hiện nay.
Là sự nỗ lực không hề nhỏ của các cấp các ngành.
Tuy nhiên, làm thế nào để duy trì?
Và nâng cao hơn nữa những tiêu chí.
Trong xây dựng nông thôn mới.
Vẫn là bài toán đang chờ lời giải.
Đến đây chương trình Nông thôn đổi mới của truyền hình nhân dân.
Xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ.
Chương trình nông thôn đổi mới.
Phòng Kinh tế Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email nôngthonđổimới.thnd@gmail.com.